Xin chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, vụ việc 4 công nhân tại Thanh Hóa tử vong sau khi tiêm vaccine Verocell đã gây rúng động dư luận. Để tìm hiểu rõ hơn về vụ việc, cũng như có thêm thông tin về những phản ứng sau tiêm vaccine Verocell, cũng như những trường hợp nào được khuyến cáo không nên tiêm loại vaccine này, hãy cùng theo
Dõi bản tin ngay sau đây. Vaccine Verocell của Sinopharm được Viện Nghiên cứu Sinh phẩm Bắc Kinh Trung Quốc tiến hành nghiên cứu từ tháng 2 năm 2000.
Là vaccine phòng bệnh do virus SARS-CoV-2, COVID-19 gây ra.
Vào ngày 7 tháng 5 năm 2021, vaccine COVID-19 Verocell là vaccine thứ sáu.
Được Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp vào danh sách sử dụng khẩn cấp của EUL.
Vaccine Verocell đã cung cấp tới hơn 70 quốc gia.
Hiện tại đã có hơn 100 quốc gia có nhu cầu đặt mua vaccine của Sinopharm.
Để đáp ứng nhu cầu của thị trường trong và ngoài nước.
Sinopharm đang tiếp tục mở rộng năng lực sản xuất vaccine COVID-19.
Mục tiêu trở thành nhà cung cấp vaccine COVID-19 lớn nhất trên thế giới.
Để vaccine này được phổ cập rộng rãi hơn tới người tiêu dùng.
Vào ngày 3 tháng 6 năm 2021, vaccine Verocell của Sinopharm.
Được Bộ Y tế Việt Nam phê duyệt sử dụng khẩn cấp.
Trở thành vaccine thứ ba được Việt Nam phê duyệt sau AstraZeneca và Sputnik V.
Vaccine COVID-19 Verocell được bào chế.
Dưới dạng hỗn dịch tiêm, mỗi liều 0,5 ml.
Thành phần của vaccine này được bổ sung hydroxit nhôm.
Để tăng cường phản ứng của hệ thống miễn dịch.
Là vaccine đầu tiên sử dụng công nghệ bất hoạt.
Vaccine được bảo quản ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C và không để đóng băng vaccine.
Hạn sử dụng 2 năm, tránh tiếp xúc trực tiếp dưới ánh sáng mặt trời.
Chỉ được tiêm phòng cho người từ 18 tuổi trở lên.
Lịch tiêm gồm hai mũi, mũi 2 cách mũi 1 từ 3 đến 4 tuần.
Liều lượng đường tiêm 0,5 ml.
Phản ứng sau tiêm chủng được ghi nhận là hầu hết từ nhẹ đến trung bình.
Và tồn tại trong thời gian ngắn.
Gồm phản ứng tại chỗ tiêm rất phổ biến là đau tại chỗ tiêm.
Không phổ biến, đỏ, ngứa và sưng.
Phản ứng toàn thân phổ biến nhất là đau đầu, sốt, mệt mỏi.
Đau cơ, đau khớp, ho, khó thở, buồn nôn, tiêu chảy và ngứa.
Đây là những phản ứng thông thường sau khi tiêm vaccine.
Những dấu hiệu này cho thấy hệ thống miễn dịch của cơ thể đang phản ứng với vaccine.
Cụ thể là kháng nguyên một chất kích hoạt đáp ứng miễn dịch.
Do đó, các phản ứng sau tiêm phổ biến ở mức độ nhẹ hoặc trung bình.
Là một dấu hiệu tốt cho thấy vaccine đang hoạt động.
Các dấu hiệu này thường tự biến mất sau vài ngày.
Ngoài ra, vaccine này cũng có những trường hợp chống chỉ định cần đặc biệt lưu ý.
Những người có tiền sử sốc phản vệ với bất kỳ thành phần nào của vaccine Verocell.
Quá mẫn cảm với hoạt chất hoặc bất kỳ tá dược nào có trong thành phần của vaccine.
Như là hydroxit nhôm.
Bên cạnh đó, những người có thân nhiệt trên 38,5 độ C nên hoãn tiêm vaccine cho đến khi hết sốt.
Sau khi tiêm chủng, người được tiêm cần được theo dõi ít nhất 30 phút tại điểm tiêm.
Và được cấp giấy xác nhận đã tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Sau khi kết thúc thời gian theo dõi, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 28 ngày.
Đặc biệt trong vòng 7 ngày đầu về các dấu hiệu.
Toàn trạng, tinh thần, ăn, ngủ, thở, phát bang, triệu chứng tại chỗ tiêm.
Thông báo cho nhân viên y tế tại địa phương.
Hoặc liên hệ đường dây nóng của Bộ Y tế 1900 9095 nếu có dấu hiệu bất thường.
Vaccine Verocell Sinopharm đang được sử dụng tại 65 quốc gia trên thế giới.
Và là một trong những vaccine nằm trong chương trình COVAX Facility của Tổ chức Y tế Thế giới.
Với hiệu lực bảo vệ lên đến 79% nếu tiêm đủ hai mũi.
Các chuyên gia cho rằng lợi ích mà vaccine này đem lại lớn hơn những nguy cơ đã biết.
Hoặc có thể xảy ra.
Khi tiêm vaccine, trong đó có vaccine Verocell, giáo sư anh hùng lao động.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Anh Trí, Chủ tịch Hội Huyết học Truyền máu Việt Nam chia sẻ.
Dưới góc độ khoa học, khuyến cáo vaccine tốt nhất là vaccine được tiêm sớm nhất.
Rất hợp lý, có loại nào là tiêm loại đó, đừng kén chọn.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19 có nhiều biện pháp.
Một trong những biện pháp hữu hiệu nhất là tiêm vaccine.
Khi tiêm vaccine, cơ thể sẽ sản sinh kháng thể để chống lại virus SARS-CoV-2.
Đồng thời nếu nhiều người được tiêm sẽ tạo miễn dịch cộng đồng một cách chủ động.
Điều này hạn chế sự lây lan của dịch bệnh rất hiệu quả.
Vì vậy, tiêm vaccine là biện pháp căn cơ nhất, bài bản nhất.
Việt Nam đã phê duyệt 8 loại vaccine khác nhau phòng covid mười chín.
Đến thời điểm này, các vaccine Việt Nam đã phê duyệt đều đã có những số liệu.
Về tính an toàn và hiệu lực bảo vệ cao.
Theo giáo sư Nguyễn Anh Trí, thông tin cập nhật từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho thấy.
Nếu sử dụng đầy đủ hai liều vaccine Verocell của Sinopharm thì có hiệu quả bảo vệ.
Lên đến 79% trong việc ngăn ngừa nhiễm bệnh.
Như vậy hiệu quả bảo vệ của vaccine này rất cao.
Vaccine này được tạo ra từ nguyên lý bất hoạt virus.
Đây là nguyên lý đã được sử dụng trong nhiều thập kỷ và đã sản xuất được.
Rất nhiều vaccine bảo vệ con người.
Do đó, tính an toàn của vaccine cũng đã được chứng minh.
Giáo sư Nguyễn Anh Trí cho biết, trên thực tế hiện nay cũng đã có 65 quốc gia.
Vùng lãnh thổ sử dụng vaccine Verocell ngay tại Trung Quốc.
Nước sản xuất vaccine này cũng đã có 1,3 tỷ liều vaccine được tiêm cho người dân.
Trong nhiều tháng gần đây, số ca nhiễm SARS-CoV-2 tại Trung Quốc ghi nhận.
Không vượt quá ba con số. Đây là một con số rất nhỏ so với tổng số dân.
Lên tới hơn 1 tỷ người tại đất nước này.
Giáo sư Nguyễn Anh Trí phân tích.
Vị chuyên gia này cũng cho biết, tại Việt Nam tính đến nay chúng ta đã thực hiện.
Tiêm cho hơn 5 triệu liều vaccine Verocell cho người dân trên cả nước.
Tuy nhiên, không ghi nhận bất kỳ thông báo nào về phản ứng nặng sau tiêm vaccine của Sinopharm.
Tất cả những lý do trên, chúng ta có thể đặt niềm tin vào việc sử dụng vaccine Verocell.
An toàn và hiệu quả để phòng dịch bệnh COVID-19, anh hùng lao động Nguyễn Anh Trí nhấn mạnh.
Tiến sĩ Ki Dong Park, trưởng đại diện WHO tại Việt Nam nhấn mạnh.
Thông điệp từ tổ chức WHO rất rõ ràng, đó là người dân hãy tiêm bất kỳ loại vaccine nào.
Có sẵn khi đến lượt.
Đến nay, vaccine tiếp tục là công cụ bảo vệ người dân khỏi mắc bệnh nặng và tử vong.
Khi đối mặt với biến thể Delta.
Đại diện tổ chức WHO cũng chia sẻ trong quá trình phê duyệt sử dụng khẩn cấp.
WHO đã đánh giá hiệu quả, tính an toàn và chất lượng của vaccine Verocell của Sinopharm.
Thử nghiệm giai đoạn 3 tại nhiều quốc gia cho thấy hai liều vaccine này được tiêm cách nhau 21 ngày.
Có hiệu quả đến 79% tính 14 ngày trở đi sau liều tiêm thứ hai.
Tổ chức này đã kết luận rằng lợi ích mà vaccine Verocell Sinopharm.
Đem lại lớn hơn những nguy cơ đã được biết hoặc có thể xảy ra.
Vì vậy, đại diện WHO khuyến khích sử dụng vaccine Verocell của Sinopharm.
Đang có ở Việt Nam hiện nay.
Một thông tin khác liên quan đến vụ tử vong do tiêm vaccine Verocell ở Thanh Hóa.
Hiện có 10 công nhân bị phản ứng sau tiêm đã ổn định sức khỏe.
có thể xuất viện trong vài ngày tới.
Đây là tin vui cho ngành y tế Thanh Hóa giữa lúc đại dịch có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bác sĩ Đỗ Minh Thái, quyền trưởng khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa thông tin.
11 giờ ngày 23 tháng 11, sau khi nhận được yêu cầu hỗ trợ từ tuyến dưới.
Cùng với sự hỗ trợ từ Bệnh viện Bạch Mai, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Đã cử kíp bác sĩ, điều dưỡng xuống hỗ trợ chuyên môn tại địa bàn huyện Nông Cống.
Nơi xảy ra sự cố tiêm vaccine Verocell tại công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Kim Việt.
Đồng thời khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa đã huy động toàn bộ cán bộ nhân viên.
Máy móc liên quan đến cấp cứu phản vệ, bơm tiêm điện, máy thở, máy lọc máu, máy ECMO.
Sẵn sàng phục vụ cho cấp cứu bệnh nhân nặng và các bệnh nhân tuyến dưới có nhu cầu chuyển lên.
Qua 3 ngày điều trị, hiện tại các bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa tương đối ổn định.
Đã bỏ tất cả thuốc vận mạch, bệnh nhân không phải thở oxy, hết các triệu chứng liên quan đến sốc phản vệ.
Đã vận động trở lại được, các xét nghiệm trong trạng thái bình thường, bác sĩ Thái cho biết thêm.
Theo báo cáo của Sở Y tế, công tác điều trị cho các trường hợp bị phản ứng sau tiêm vaccine Verocell.
Tại huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa, có sự hỗ trợ tích cực của các giáo sư, bác sĩ trung tâm cấp cứu.
Bệnh viện Bạch Mai trực tiếp hội chẩn điều trị các ca bệnh.
Liên quan sự cố sau tiêm vaccine Verocell tại Thanh Hóa, như Dân Việt đã đưa tin, đã có 4 công nhân tử vong.
Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa đã thông tin nguyên nhân khiến các công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn giày Kim Việt tử vong.
Sau khi tiêm vaccine Verocell phòng COVID-19 là do sốc phản vệ. Thưa quý vị, những tin tức mới nhất về vụ.
Việc trên sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Đừng quên đăng ký kênh của chúng tôi để tiếp tục đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại.